Các cơ sở kinh doanh nhà hàng, quán ăn trên địa bàn phải có phương án bố trí sắp xếp đảm bảo khách ngồi giãn cách, phòng chống dịch bệnh tại khu vực quảng trường. Mới đây, Chủ tịch Ủy ban Nhân dân thành phố Hà Nội Chu Ngọc Anh cũng đã yêu cầu thường.
Xuyên đánh giá cấp độ dịch tại địa phương trên quy mô xã, phường, thị trấn và nhỏ nhất có thể kịp thời điều chỉnh, bổ sung các biện pháp hành chính phù hợp, xem xét dừng các hoạt động tập trung đông người không cần thiết, các hoạt động vui chơi lễ hội tôn giáo tại các địa phương theo diễn biến dịch và chỉ đạo của Trung ương và thành phố. Chủ tịch Hà Nội nêu rõ, căn cứ cấp độ dịch trên địa bàn, khẩn trương ban hành văn bản chỉ đạo hạn chế tối đa các hoạt động tập trung đông người, bảo đảm an toàn phòng chống dịch, nhất là trong dịp cuối năm, lễ Giáng sinh, Tết Dương lịch 2022, Tết Nguyên đán Nhâm Dần, đám tang, đám cưới, v.v. Hướng dẫn tổ chức lễ Giáng sinh bằng hình thức trực tuyến để tránh lây nhiễm COVID-19, hoàn thành chậm nhất.
Trong ngày 20 tháng 12 năm 2021. Trước đó, sau khi thành phố công bố cấp độ dịch, năm phường của quận Hoàn Kiếm là Hàng Gai, Hàng Đào, Hàng Bạc, Đông Xuân, Cửa Đông được đánh giá cấp độ 3 vùng cam đã được quận thông báo dừng các hoạt động thiết yếu. Cơ sở kinh doanh dịch vụ ăn uống chỉ bán mang về từ 12 giờ ngày 19 tháng 12. Ngoài dịp lễ Giáng sinh, lãnh đạo quận Hoàn Kiếm cũng yêu cầu các phường căn cứ cấp độ dịch đưa ra chỉ đạo hạn chế tối đa các hoạt động tập trung đông người trong cả dịp Tết Dương lịch 2022 và Tết Nguyên đán Nhâm Dần.
Liên quan đến việc đảm bảo an ninh trật tự và tăng cường phòng chống dịch COVID-19 trong dịp lễ Giáng sinh, Tết Dương lịch 2022 và Tết Nguyên đán Nhâm Dần.
Ủy ban Nhân dân quận Hoàn Kiếm vừa ban hành công văn, trong đó có nhiều nội dung quan trọng.
Cụ thể, lãnh đạo quận Hoàn Kiếm yêu cầu các phường thường xuyên đánh giá cấp độ dịch trên địa bàn để kịp thời điều chỉnh bổ sung.
Xem xét dừng các hoạt động tập trung đông người không cần thiết, các hoạt động vui chơi lễ hội tôn giáo theo diễn biến dịch và chỉ đạo của trung ương và thành phố.
Cùng với đó, căn cứ cấp độ dịch để kịp thời ban hành văn bản chỉ đạo hạn chế tối đa các hoạt động tập trung đông người.
Đảm bảo an toàn phòng chống dịch, nhất là trong dịp lễ Giáng sinh, Tết Dương lịch 2022 và Tết Nguyên đán Nhâm Dần, đám tang, đám cưới, v v.
Phòng y tế quận phải thường xuyên cập nhật, phân loại cấp độ dịch tại thành phố và quận.
Chủ động đề xuất các yêu cầu, điều kiện an toàn về phòng chống dịch trong dịp lễ Giáng sinh, Tết Dương lịch 2022 và Tết Nguyên đán Nhâm Dần.
Tại các cơ sở tôn giáo, địa điểm sinh hoạt tôn giáo tập trung trên địa bàn quận.
Phối hợp Ủy ban nhân dân các phường đôn đốc hướng dẫn các tổ chức tôn giáo xây dựng kế hoạch.
Phương án phòng chống dịch COVID-19 trong các dịp lễ Giáng sinh, Tết Dương lịch 2022 và Tết Nguyên đán Nhâm Dần.
Trung tâm y tế quận có nhiệm vụ khoanh vùng truy vết, không để dịch lan rộng.
Tổ chức quản lý điều trị F và cách ly F1 tại nhà, thành lập trạm y tế lưu động, lập chốt kiểm soát trong các dịp lễ Tết.
Lãnh đạo Ủy ban nhân dân quận Hoàn Kiếm giao công an quận phân luồng giao thông từ xa xung quanh khu vực trọng điểm về tôn giáo, không để xảy ra ùn tắc.
Đồng thời nắm tình hình, phát hiện ngăn chặn kịp thời những hoạt động liên quan đến khủng bố, những hoạt động tôn giáo trái pháp luật.
Đấu tranh trấn áp các loại tội phạm, nhất là tội phạm hình sự và tệ nạn xã hội, không để xảy ra các vụ việc nghiêm trọng.
Xây dựng và triển khai phương án phòng chống cháy nổ trên địa bàn quận và tại các địa bàn trọng điểm về tôn giáo, khu vực Hồ Hoàn Kiếm và phụ cận, trong khu phố cổ Hà Nội.
Tăng cường tuyên truyền hỗ trợ các tổ chức tôn giáo các biện pháp phòng chống dịch covid mười chín như yêu cầu người dự lễ phải quét mã QR, đo thân nhiệt và thực hiện biện pháp 5K.
Tổ chức phát thanh, bố trí banner truyền thông khuyến cáo phòng chống dịch COVID-19 lưu động tại khu vực xung quanh các địa điểm, nơi tổ chức hoạt động trong dịp lễ Giáng sinh, Tết Dương lịch 2022 và Tết Nguyên đán.
Trao đổi để chức sắc, chức việc Công giáo, Tin lành nhận thức rõ về tình hình dịch COVID-19 và thực hiện nghiêm các quy định về phòng chống dịch bệnh theo hướng dẫn của thành phố và quận. Quận.

tổ chức phát thanh bộ trí bà nội truyền thông khuyến cáo phòng chống dịch bệnh theo hướng dẫn của thành phố và quận
tổ chức phát thanh bộ trí bà nội truyền thông khuyến cáo phòng chống dịch bệnh theo hướng dẫn của thành phố và quận